Nhiều người lại có một cách thật riêng nhưng cũng rất ý nghĩa để thể hiện tình yêu của mình với đất nước và hòa chung chiến thắng vang dội của đội tuyển Việt Nam.
Đó là tình nguyện tham gia dọn rác khi những dòng người ăn mừng đi qua trên các con phố.
Tại khu vực cổng sân vận động Mỹ Đình, sau khi người hâm mộ ra về đã để lại rất nhiều rác sinh hoạt, từ vỏ bắp ngô, cốc uống nước, chai uống nước, túi ni lông.
Một số người hâm mộ xả rác bừa bãi khiến cho lực lượng dọn dẹp vệ sinh rất vất vả. Trong khi nhiều người hâm mộ cùng di chuyển đi bão hoặc về nhà, thì có một nhóm tình nguyện đã dùng tay không nhặt rác trước cổng sân vận động Mỹ Đình.
Các thành viên trong nhóm được chia thành các khu vực nhặt rác bỏ vào túi ni lông, rác sau đó được cho vào những túi ni lông to và tập kết tại một điểm.
Cùng với chiến thắng không thể tuyệt vời hơn của đội bóng nước ta, thì những hành động đẹp như thế này sẽ còn ghi dấu ấn trong mắt những người hâm mộ cả.